Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang xác nhận.
Tại khu vực một nông trường ở ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương đã xảy ra vụ nổ súng giải quyết mâu thuẫn giữa hai băng nhóm.
Theo camera an ninh ghi lại thì khoảng 13 giờ trưa ngày hôm nay, một nhóm người đi trên ít nhất 7 xe ô tô loại 7 đến 15 chỗ tới khu vực ấp Bến Tràm.
Sau đó nhóm này giải quyết mâu thuẫn với một nhóm thanh niên địa phương cầm theo hung khí giống như mã tấu hoặc là dao tự chế.
Theo người dân tại hiện trường, nhóm đi ô tô còn xông vào một căn biệt thự đang hoàn thiện hàng rào và nổ súng.
Có ít nhất 12 tiếng súng được nghe thấy, hai người trong nhóm thanh niên địa phương tử vong tại chỗ.
Ba người bị thương nặng được đưa vào trung tâm y tế thành phố Phú Quốc cấp cứu.
Ngay sau khi gây án, nhóm đi ô tô nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường.
Vụ việc sau đó được trình báo cho cơ quan công an và hiện tại công an đã bắt giữ được ít nhất 6 nghi phạm trong vụ nhóm nổ súng.
Và đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ việc.